Cách đây 90 năm, vào ngày 29 tháng 3 năm 1929 đã trở thành một mốc son đáng nhớ trong lịch sử giao lưu văn hóa giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Khi nhà thơ Gurudev Tagore có mặt tại Sài Gòn, nay là thành phố Hồ Chí Minh.
Ông không chỉ là đại diện văn hóa tiêu biểu của Ấn Độ mà còn là nhà thơ châu Á đầu tiên được trao giải Nobel văn học.
Đồng thời là một nhà văn, nhà viết kịch, nhạc sĩ, họa sĩ và triết gia.
Và cho đến nay, nhiều dấu ấn của ông vẫn đang được lưu tại Việt Nam.
Ở Việt Nam, Tagore đã trở thành một cái tên rất đỗi quen thuộc.
Cách đây 90 năm, vào năm 1929, từ chiếc tàu Angers, đại thi hào Tagore đã thăm Sài Gòn trong chuyến du hành vòng quanh thế giới.
Và đã có cuộc giao lưu với nhiều nhà văn hóa và trí thức Việt Nam.
Sự mến mộ tài hoa của nhà thơ Tagore cùng với đó là sự đồng cảm của hai dân tộc.
đang cùng nỗ lực tìm con đường tự giải phóng khỏi sự thống trị của chủ nghĩa thực dân.
Đã đem lại không khí nồng nhiệt hiếm có cho cuộc gặp gỡ.
Và 3 ngày thăm Sài Gòn của Tagore 90 năm trước thực sự đã trở thành một mốc son đáng nhớ.
Trong lịch sử giao lưu văn hóa giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Sự kiện mà Tagore đến Sài Gòn 90 năm trước đây rất là đặc biệt.
Bởi vì Việt Nam cũng là một trong số không nhiều nước ở châu Á được Tagore ghé thăm.
Và cái sự kiện đó thì đã thể hiện cái sự kết nối về văn hóa giữa Việt Nam và Ấn Độ đã rất là năng động.
Và hiện nay thì ở Việt Nam cái tên Tagore đã rất là quen thuộc trong các sách vở, trong trường đại học, trong trường phổ thông. Nhân kỷ niệm 90 năm Đại thi hào Tagore có mặt tại Việt.

Tại Hà Nội, Đại sứ quán Ấn Độ, Viện Nghiên cứu Ấn Độ và Tây Nam Á.
Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam đã phối hợp tổ chức dâng hoa tại tượng Tagore.
Bảo tàng Văn học Việt Nam và Hội thảo Tagore ở Sài Gòn thế kỷ 90.
Dù hội thảo, các đại biểu nhấn mạnh.
Trong lịch sử văn hóa thế giới, ít có một người có năng lực sáng tạo phong phú và phi thường như Tagore.
Trong suốt sự nghiệp sáng tác, ông đã để lại cho nhân loại một khối lượng tác phẩm đồ sộ với nhiều thể loại.
Tagore không chỉ là một nhân cách lớn của Ấn Độ mà còn là một nhà thơ lớn của nhân loại.
Đến bất kỳ nơi đâu, ông cũng luôn thu hút mọi người và để lại những dấu ấn khó quên.
Mọi người nhớ đến Tagore không chỉ bởi vì những bài ca dâng hiến hay vì những di sản vĩ đại trong nghệ thuật.
Âm nhạc, kịch, hội họa.
Ông còn được nhớ đến như một nhà tư tưởng vĩ đại và cũng là một người đã góp phần không nhỏ thúc đẩy tình hữu nghị.
Và sự hiểu biết lẫn nhau giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Hiện nay tại Việt Nam, nhiều dấu ấn của Tagore vẫn đang được lưu giữ.
Nhiều tác phẩm của ông được dịch và đưa vào sách giáo khoa các trường phổ thông và đại học ở Việt Nam.
Tuyển in vào các công trình tập thể.
Nhiều nhà thơ có tên tuổi của Việt Nam đã tham gia dịch các tác phẩm của Tagore sang tiếng Việt.
Như Huy Cận, Xuân Diệu.
Nguyễn Đình Thi, Hoàng Trung Thông, Chế Lan Viên.
Cuộc đời và di sản của ông cũng được quan tâm nghiên cứu ở Việt Nam.
Thông qua các hội thảo quốc tế về chủ đề Cuộc đời và di sản vĩ đại của Tagore.
Với sự tham gia của nhiều nhà nghiên cứu Tagore trong và ngoài nước.